Đường cho giai cấp công nhân và nhân dân lao động. Ngày 28 tháng 11 năm 2020, giai cấp công nhân và nhân dân lao động trên toàn thế giới.
Tổ chức kỷ niệm 200 năm ngày sinh Engels, nhà cách mạng, nhà triết học, nhà tư tưởng.
Nhà lý luận chính trị, nhà giáo dục đã cùng Các Marx sáng lập, phát triển chủ nghĩa cộng sản.
Bài tổng thuật của tác giả Hồ Ngọc Thắng từ Cộng hòa Liên bang Đức cho thấy.
Engel luôn được trân trọng đánh giá cao. Tư tưởng của ông và Các Marx tiếp tục là ánh sáng soi đường.
Cho giai cấp công nhân và nhân dân lao động.
Phấn đấu vì một xã hội dân chủ, công bằng văn minh, vì một thế giới hòa bình.
Mọi người cùng có cơ hội phát triển.
Xin được giới thiệu cùng tới bạn đọc trên trang 8 và trang 7 báo Nhân dân.
Thưa quý vị, nằm trong loạt bài Để miền Trung chung sống an toàn với thiên tai.
Báo Quân đội Nhân dân đăng tải. Bài 4, luôn chủ động phương án ứng phó.
Có thể thấy là trong các đợt mưa bão, lũ lụt, sạt lở đất liên tiếp gần đây ở miền Trung.
Những thiệt hại to lớn về người và tài sản cho thấy là việc chủ động ứng phó với thiên tai còn hạn chế.
Và thậm chí là còn bị động.
Bởi vậy thì việc cần làm ngay bây giờ là các cơ quan phòng chống thiên tai phải xây dựng cho được hệ thống.
Các kịch bản cho từng loại hình thiên tai, từng cấp độ thiên tai.
Các biện pháp ứng phó tương ứng với từng kịch bản.
Luôn có tâm thế sẵn sàng ứng phó với thiên tai nhiều hơn, mức độ khốc liệt hơn.
Có như vậy thì miền Trung mới mong là chung sống an toàn với thiên tai.
Xin được chuyển.
Sang những thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các số báo khác.
Thưa quý vị, trong khi thủ đô Hà Nội đã lên kế hoạch triển khai đường vành đai số 5 có chiều dài 320 km.
Hệ thống đường cao tốc kết nối liên tỉnh hầu hết đã hoàn thiện.
Thì mạng lưới ba tuyến đường vành đai tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn dậm chân tại chỗ suốt một thập kỷ.
Được nhận định là hệ thống xương sống của giao thông thành phố.
Thông tin các dự án đường vành đai 2, vành đai 3 dục dịch sớm được triển khai.
Mang đến nhiều hy vọng cho tình trạng ách tắc đang ngày càng nghiêm trọng.
Tuy nhiên trên thực tế thì theo báo cáo mới đây của Sở Giao thông Vận tải.
Những tồn tại vướng mắc cố hữu cản trở tiến độ các dự án vẫn còn nguyên, chưa hề được giải quyết.
Thưa quý vị, theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, từ đầu năm 2020 đến nay,
Mặc dù tai nạn giao thông giảm sâu, nhưng mà tình hình trật tự an toàn giao thông thì vẫn còn diễn biến phức tạp.
Và tại một số địa phương đã liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Liên quan đến xe kinh doanh vận tải, xe khách dường nằm.
Đây là thông tin đáng chú ý được đăng tải trên báo Lao động.
Nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tình hình phức tạp nêu trên là do ý thức của một bộ phận người tham gia giao thông.
Nhất là lái xe kinh doanh vận tải, sự buông lỏng quản lý, khoán trắng cho lái xe của chủ phương tiện.
Bên cạnh đó, hạn chế về hiệu lực hiệu quả của công tác quản lý nhà nước về kinh doanh vận tải ô tô.
Quản lý trật tự lòng lề đường, hành lang an toàn giao thông, tuần tra, kiểm soát xử lý vi phạm.
Cũng là nguyên nhân gián tiếp dẫn đến tình hình nêu trên.
Tiếp theo sẽ là thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Đã có 23 bệnh viện trong một số 1.400 bệnh viện cả nước đang thực hiện dịch vụ chụp X-quang, CT.
Cộng hưởng từ không in phim, thay vào đó là sử dụng phần mềm để xem, đánh giá, chẩn đoán.
Và trao đổi về ca bệnh trên máy tính, điện thoại hoặc là màn hình chuyên dụng.
Điều này thì không những là giúp bảo vệ môi trường mà còn giúp cho người bệnh không phải chờ lấy kết quả.
Tiết kiệm được nhiều thời gian.
Theo lộ trình Bộ Y tế công bố thì đến năm 2023, tất cả các bệnh viện từ hạng 1 trở lên.
Phải áp dụng bệnh án điện tử thay thế hình thức bệnh án giấy.
Hiện tại thì các bệnh viện được xếp từ hạng 1 trở lên là khoảng 200 bệnh viện.
Nhưng mà nếu có mức giá phù hợp thì bệnh viện tuyến huyện và tuyến tỉnh.
Cũng đều thực hiện được dịch vụ chụp phiếu không in phim.
Sau hơn một tháng, Nghị định số 91 của Chính phủ về chống tin nhắn rác, thư điện tử rác.
Cuộc gọi rác có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 10 năm 2020.
Thì nhiều người dân cho biết vẫn bị tin nhắn rác làm phiền.
Đáng nói là có những tin nhắn nhận làm bằng tốt nghiệp, giấy phép lái xe, cho vay tiền không cần thế chấp.
Là dấu hiệu vi phạm pháp luật, rất cần ngành viễn thông quyết liệt sang lọc và xử lý dứt điểm tình trạng này.
Đại diện lãnh đạo Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Để ngăn chặn hiệu quả bên cạnh các quy định chặt chẽ của cơ quan quản lý.
Thì rất cần các chủ thuê bao số di động cần phải phối hợp trả lời tin nhắn thu thập ý kiến phản hồi.
Khi mà nghi ngờ là nhận được cuộc gọi rác hay là tin nhắn rác.
Đây chính là cơ sở để nhà mạng ngăn chặn các chủ thuê bao phát tán tin rác hay là cuộc gọi rác.
Vì vậy thì Cục Viễn thông cũng như là các nhà mạng sẽ tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Để nâng tỷ lệ người dân phối hợp trong khâu xác thực cuộc gọi rác hay là tin nhắn.